Ngày 12 tháng 3 tại Pháp, Sở Du lịch Tp Hcm phối hợp với Tổng cục Du lịch và Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp.
Tổ chức chương trình quảng bá du lịch Việt Nam và thành phố Hồ Chí Minh nhằm thu hút nhiều hơn du khách Pháp đến với Việt Nam.
Trong đó có thành phố Hồ Chí Minh, điểm đến đầy ắp hấp dẫn, quy tụ đặc trưng các văn hóa vùng miền của Việt Nam.
Phát biểu tại chương trình, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Du lịch Hà Văn Siêu cho biết.
Năm 2018 vừa qua được coi là năm thành công của du lịch Việt Nam khi đón 15,5 triệu lượt khách du lịch quốc tế.
Gần gấp đôi so với năm 2015, trong đó 13% du khách đến từ châu Âu.
Khách Pháp ước đạt 279.600 lượt, tăng 9,5% so với 2017.
Việt Nam được World Travel Awards vinh danh là điểm đến hàng đầu châu Á.
Với nhiều sản phẩm đa dạng và đẳng cấp cũng như các danh lam thắng cảnh, con người thân thiện hiếu khách.
Các điểm đến như Vịnh Hạ Long, Đà Nẵng, Huế, Hội An, Phú Quốc.
Hay thành phố Hồ Chí Minh được nhiều du khách biết đến.
Để thu hút nhiều du khách hơn từ Pháp, đại diện Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp cho rằng.
Cần có các chương trình quảng bá và sản phẩm du lịch hấp dẫn như giới thiệu các điểm đến mới.
Trải nghiệm các sản phẩm du lịch mới của Việt Nam nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Theo cơ quan du lịch và hội nghị của Paris, người Pháp rất thích đến Việt Nam.
Và đây là yếu tố quan trọng để các thành phố của Việt Nam thúc đẩy quảng bá, đẩy mạnh hoạt động du lịch giữa hai nước.